Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 5, việc đăng ký cấp biển số xe ô tô, mô tô sẽ được thực hiện ngay ở công an xã và công an huyện.
Thông tin vui này hiện đang nhận được sự đồng thuận, đánh giá cao của dư luận xã hội, bởi điều này sẽ tiết kiệm thời gian, chi phí đi lại cũng như cắt giảm được nhiều thủ tục hành chính so với trước đây.
Vậy trình tự thủ tục đăng ký cấp biển số xe ô tô, mô tô ở công an cấp xã và công an cấp huyện sẽ được thực hiện như thế nào?
Khách mời trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay là Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Sẽ có những hướng dẫn cụ thể hơn về nội dung này.
Tại công an xã, người dân sẽ thực hiện việc đăng ký biển số xe mô tô, xe gắn máy, kể cả xe máy điện và các loại xe có kết cấu tương tự xe trên.
Tuy nhiên, không phải công an xã nào cũng thực hiện việc đăng ký biển số xe.
Bộ Công an đã có các quy định cụ thể với việc phân cấp đăng ký xe tại công an cấp xã.
Trên cơ sở là dữ liệu đăng ký xe của 3 năm gần đây thì Bộ Công an quyết định những xã nào mà tổ chức đăng ký xe mô tô từ 250 xe trên một năm trở lên.
Thì công an xã, trưởng công an xã sẽ thực hiện cái nhiệm vụ đăng ký xe.
Và đây nó không những là chỉ đăng ký xe mà nó sẽ là cái nhiệm vụ quản lý xe để các cái xe có hoạt động thực tế hay không.
Và người đó sử dụng hay mua bán như thế nào cũng được một cách dễ dàng quản lý.
Hiện công an các địa phương đã công bố thông tin chi tiết cụ thể.
Với xã nào được thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe.
Quy trình thực hiện cũng được đơn giản hóa rất nhiều so với trước đây.
Đặc biệt, người dân hoàn toàn có thể chủ động trước việc kê khai các thông tin liên quan đến việc đăng ký xe trên cổng dịch vụ công.
Vẫn như các thủ tục thông thường mà khi chúng ta đăng ký xe với công an cấp huyện hoặc phòng cảnh sát giao thông thì đến cấp xã cũng như thế.
Nhưng thời gian sẽ thực hiện bằng cái phương pháp điện tử.
Cái quãng đường từ nhà đến trụ sở.
Công an xã thì chắc chắn là gần hơn.
Các cái dịch vụ khác mà chúng tôi tính toán, ví dụ như là chúng ta phải đi đóng các cái loại lệ phí.
Thì trước kia là huyện thì giờ đã có trên thực hiện trên cái cổng dịch vụ công.
Ngày 21 tháng 5, công an quận, huyện, thị xã, thành phố được phân cấp thực hiện việc đăng ký cấp biển số đối với xe ô tô, xe máy kéo, rơ móc, sơ mi rơ móc và các loại xe tương tự.
Việc thực hiện đăng ký xe mô tô, xe gắn máy, kể cả xe máy điện.
Cũng sẽ được thực hiện tại công an quận, huyện, thị xã, thành phố.
Quy trình thực hiện việc đăng ký cấp biển số ô tô không có gì khác so với trước đây.
Tức là trước đây thì chỉ có một cách người dân đến với lực lượng cảnh sát giao thông, đó là trực tiếp.
Thì hiện nay người dân cũng phải đến nhưng mà cái thời gian rất ngắn.
Chỉ đến một là vì do cái bấm biển số thì chúng ta phải trực tiếp người chủ sở hữu đó bấm để có cái biển số xe của mình.
Hai là chúng ta kê khai các loại giấy tờ bằng viết ra các cái bản giấy thì giờ tất cả các dữ liệu đó đã có dữ liệu điện tử.
Người dân chỉ cần kiểm tra một lần và như tôi nói là chỉ mất 2 phút để từ khi đọc cái thông tin đến khi in ra được cái đăng ký xe cho người dân.
Thế là cái quy trình rất là đầy đủ cái cơ sở dữ liệu điện tử, hay là nhanh chóng để phục vụ người dân tốt nhất.
Vâng, thủ tục đăng ký cấp biển số xe ô tô, mô tô đã được cắt giảm và nếu người dân sử dụng cổng dịch vụ công quốc gia hay là cổng dịch vụ công Bộ Công an để kê khai các thông tin trước khi đến cơ quan công an thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe thì thời gian được cắt giảm sẽ được cắt giảm một cách tối đa.
Đặc biệt với việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến, người dân sẽ được thụ hưởng rất nhiều tiện ích.
Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an sẽ tiếp tục có những phân tích cụ thể hơn về nội dung này.
Trên cổng dịch vụ công, khi chúng ta có tài khoản để đăng nhập vào cổng dịch vụ công quốc gia hoặc cổng dịch vụ công của Bộ Công an thì có trường thông tin mà người dân quan tâm.
Đối với cảnh sát giao thông thì như tôi nói có 3 lĩnh vực và có 30 cái dịch vụ công cho người dân thể hiện trên 3 nhóm.
Một là đăng ký xe, hai là xử lý vi phạm, ba là cấp các cái tín hiệu ưu tiên thì đều có cái nội dung để người dân khai báo.
Và tất cả thông tin đó được truyền đến cái lực.
Lượng mà làm trực tiếp như phòng cảnh sát giao thông, cục cảnh sát giao thông, công an cấp quận, cấp xã và cấp xã thì để đầy đủ các cái thông tin đó.
Và khi kê khai rồi thì người dân chỉ đưa cái mã số mà tôi đã kê khai thì toàn bộ các cái thông tin đã được có sẵn và được in ra và người dân có thể làm một cách nhanh nhất.
Như vậy, trên cổng dịch vụ công, người dân có thể thực hiện việc đăng ký cấp biển số xe lần đầu, đăng ký sang tên.
Đổi lại, cấp lại giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe và thực hiện trình tự thủ tục thu hồi giấy chứng nhận đăng ký biển số xe hết niên hạn sử dụng, xe hỏng không sử dụng được.
Cùng với đó, thông qua cổng dịch vụ công, người dân dễ dàng thực hiện việc nộp phạt, xử phạt vi phạm hành chính, nhận lại giấy tờ nếu bị tạm giữ ngay tại nhà thông qua dịch vụ bưu chính công ích.
Tức là người dân có thể đóng cái tiền xử phạt qua cổng dịch vụ công quốc gia từ tháng 8 năm 2020.
Hiện nay thì lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai cái nộp tiền xử phạt đó trên cả ba lĩnh vực: đường bộ, đường thủy và đường sắt.
Hiện nay là người dân có thể nhận được cái thông tin đã có quyết định xử phạt và lên cổng dịch vụ công quốc gia đăng nhập và nộp tiền điện tử và nhận được cái thông tin là đã thực hiện cái quyết định xử phạt.
Và khi các cái loại giấy tờ mà hiện nay mà phải đến nhận thì người dân có thể qua cái dịch vụ bưu điện công ích.
Để có thể nhận lại tại nhà. Thì cái việc mà tiếp xúc trước kia phải tiếp xúc nhiều với các lực lượng chức năng thì qua cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công của Bộ Công an và cái hệ thống bưu điện công ích thì người dân sẽ giảm thiểu cái thời gian đi lại và giảm thiểu cái chi phí cho xã hội trong cái lĩnh vực quan hệ giữa nhà nước và người dân trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.